Tối ngày 27 tháng 4, tại dinh Tổng thống Singapore, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo các nước ASEAN.
Đã dự phiên họp toàn thể hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 32 do Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long chủ trì.
Tại sự kiện này, Thủ tướng Lý Hiển Long đã chia sẻ về chủ đề hợp tác ASEAN 2020.
Hướng tới xây dựng một ASEAN tự cường và sáng tạo.
Theo đó, các nước ASEAN sẽ cùng nhau triển khai các định hướng hợp tác nêu trong tuyên bố về tầm nhìn của lãnh đạo ASEAN.
Về một ASEAN tự cường và sáng tạo, thành lập mạng lưới các thành phố ASEAN thông minh và tăng cường hợp tác về an ninh mạng.
Lãnh đạo các nước bày tỏ ủng hộ chủ đề của ASEAN 2018, nhấn mạnh tầm quan trọng của tinh thần tự cường và tính sáng tạo của ASEAN.
Các nhà lãnh đạo cũng cho rằng đây chính là cơ sở để ASEAN phát triển vững vàng trong suốt nửa thế kỷ qua.
Đặc biệt, đây sẽ là chỗ dựa vững chắc để tiếp tục tiến lên trong bối cảnh tình hình khu vực và quốc tế biến chuyển nhanh chóng, phức tạp.
Cùng với những cơ hội mới đang được mở ra với cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Bên cạnh đó, các nước đã trao đổi sâu rộng về phương hướng đẩy mạnh hợp tác và liên kết ASEAN trên nhiều lĩnh vực ưu tiên.
Đề cao phát triển dựa vào sáng tạo, các nhà lãnh đạo cho rằng ASEAN cần tận dụng tối đa các lợi ích mà cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đem lại.
Qua việc đẩy mạnh áp dụng công nghệ mới, nhất là trong phát triển nền kinh tế số, mở rộng thương mại điện tử.
Nâng cao khả năng tiếp cận thông tin của người dân cũng như hình thành các đô thị thông minh.
Chia sẻ quan điểm với các lãnh đạo ASEAN, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao chủ đề và ưu tiên do Chủ tịch ASEAN 2018 đề xuất.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cho rằng phát huy hiệu quả tính sáng tạo sẽ là đòn bẩy gia tăng sức mạnh tự cường của ASEAN.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã thông báo Việt Nam cử ba thành phố hàng đầu là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng tham gia sáng kiến mạng lưới thành phố thông minh ASEAN.
Thủ tướng đã mời các lãnh đạo ASEAN tham dự Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN sẽ được tổ chức tại Việt Nam trong tháng 9 tới.
Trong ngày hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các nhà lãnh đạo ASEAN dự phiên khai mạc và phiên họp hẹp của Hội nghị cấp cao ASEAN 32.